Xin kính chào quý vị khán giả, bây giờ là những tin tức trong bản tin 113 online cập nhật. Chỉ sau 8 giờ.
Vào cuộc truy xét, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hưng Yên phối hợp với các đơn vị liên quan.
Đã khám phá làm sáng tỏ vụ án giết người xảy ra vào ngày 21 tháng 12 tại thôn Quanh, thị trấn.
Ân Thi, huyện Ân Thi. Nhận được tin báo của người dân về việc phát hiện một tử thi là nam giới.
Tại cánh đồng thôn Quanh với nhiều vết thương. Phòng cảnh sát hình sự phối hợp với các đơn vị.
Liên quan đã tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, tập trung điều tra xác minh, xác định.
Tử thi là ông Ngô Văn Đình, chú huyện Ân Thi. Đến 1 giờ ngày 22 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh xác định bắt giữ đối tượng Bùi Quyết Thắng, chú huyện Ân Thi về hành vi giết người cướp.
Tài sản. Thắng khai nhận vào chiều ngày 21 tháng 12, thuê ông Đình chở đi, khi đến khu vực cánh đồng.
Thôn quanh, Thắng đã dùng dao mang theo từ trước chém nạn nhân nhiều nhát rồi chiếm đoạt số tiền.
đồng, hậu quả khiến ông Đình tử vong. Được biết, đối tượng Bùi Quyết Thắng đã có một tiền án.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy. Công an huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình vừa phá thành công.
Chuyên án ma túy bắt giữ một đối tượng và thu giữ gần 500 viên ma túy hồng phiến, hai gói heroin.
Đây là đối tượng đã có 4 tiền án, trong đó có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đó là Lê Văn Tý, chú tại thị trấn Quán Hào, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình, tiến hành kiểm tra.
Cơ quan công an đã phát hiện trong nhà của Tý có cất giấu số ma túy trên. Bước đầu đấu tranh, Tý khai.
Nhận số viên nén trên đều là ma túy tổng hợp dạng hồng phiến và các gói chất bột màu trắng.
Là heroin. Ngoài ra thu giữ thêm số tiền 70 triệu đồng, nhiều bơm kim tiêm, nước cất liên quan đến.
Hành vi phạm tội. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quảng Ninh đã lập biên bản bắt giữ người.
Phạm tội quả tang, thu giữ niêm phong những tang vật liên quan và đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Với tội danh vận chuyển trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép chất ma túy, Đinh Trọng Hiếu, chú.
Tại huyện Sa Thầy, Vi Văn Nhớ, chú huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Con Tum đưa.
Ra xét xử sơ thẩm. Theo cáo trạng, để lấy số tiền công là 800.000 đồng cho việc vận chuyển ma túy vào.
Tối ngày 9 tháng 5 năm 2022.
Hai đối tượng đã đến khu vực nghĩa trang thôn Tà Ca, xã Pờ Y, huyện Ngọc Hồi để giao ma túy cho người.
Lạ mặt đã hẹn. Ngay sau đó, các đối tượng đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ cùng hơn 784.
Ma túy. Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Đinh Trọng Hiếu tù chung thân về tội.
Vận chuyển trái phép chất ma túy, Vi Văn Nhớ 16 tháng tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cũng với hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, đối tượng Phan Kim Sang.
Xã Hỏa Lựu, thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố.
Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ. Trước đó vào khoảng 12 giờ ngày 21 tháng 12.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hậu Giang phối hợp cùng Công an thành phố.
Vị Thanh tiến hành kiểm tra nhà Phan Kim Sang ở ấp Thạnh Phú, xã Hỏa Lựu, thành phố Vị Thanh. Phát.
Hiện Sang và hai thanh niên có dấu hiệu sử dụng trái phép chất ma túy. Khám xét hiện trường, cơ quan.
Công an đã thu giữ một bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy, hai bịch ni lông bên trong có chứa ma túy loại.
Methamphetamine hay còn gọi là ma túy đá có tổng cân nặng hơn 17 gram, một cân tiểu ly cùng nhiều dụng.
Cụ, hung khí liên quan. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam vừa khởi tố bị can, bắt.
Tạm giam đối tượng Thi Thị Thu Ái, trú tại xã Bình Lãnh, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam để điều tra.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra của cơ quan công an, vào năm 2022, bằng hình thức kêu gọi góp vốn mua bán.
Bất động sản trên địa bàn Quảng Nam và Đắk Lắk trong thời gian từ 7 cho đến 10 ngày để hưởng.
Lợi nhuận cao, Thi Thị Thu Ái đã dụ dỗ nhiều bị hại chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng. Sau khi chiếm.
Đoạt tiền, Ái sử dụng để trả lãi tiền vay nóng của nhiều người và tiền lợi nhuận mà Ái đưa ra thông.
Tin trước đó với các bị hại. Qua điều tra ban đầu, số tiền giao dịch qua tài khoản ngân hàng của Ái.
Thông qua hình thức trên lên đến hơn 100 tỷ đồng. Để phục vụ điều tra, phòng cảnh sát hình sự công an.
Tỉnh Quảng Nam đề nghị những người đã chuyển tiền cho Ái nhưng đến nay chưa được trả, nhanh chóng gửi.
Đơn báo cáo hoặc đến trụ sở cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh, địa chỉ số 19 Trần Hưng Đạo, phường.
Tân Thạnh, thành phố Tam Kỳ, gặp điều tra viên Đinh Thanh Vĩ, số điện thoại 077 770 7099 để được giải quyết.
Thưa quý vị, vào thời điểm cuối năm, tình hình tội phạm có chiều hướng diễn biến phức tạp, nổi lên là nạn trộm cắp, cướp giật tài sản. Để đảm bảo an toàn tài sản và tính mạng, nhất là vào dịp cuối năm, tội phạm thường gia tăng hoạt động. Người dân cần hết sức cảnh giác, đề phòng bị trộm cắp, cướp giật, ghi nhận tại tỉnh Đồng Nai.
Từ đầu tháng 11 đến nay, tại địa bàn xã Gia Kiệm liên tiếp xảy ra nhiều vụ trộm cắp tài sản gồm tiền vàng với thủ đoạn rất tinh vi. Với quyết tâm bắt bằng được nhóm trộm đêm trên.
Công an huyện Thống Nhất đã huy động lực lượng rà soát các băng ổ nhóm trên địa bàn, đồng thời phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc để người dân tham gia tố giác tội phạm.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Công an huyện Thống Nhất đã tiến hành bắt khẩn cấp ba đối tượng gồm Nguyễn Hoàng Anh, Phạm Tuấn Vũ và Nguyễn Quốc Hiệp cùng tại huyện Thống Nhất để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Dạ, do ăn chơi ạ và cá độ ạ. Đi qua xã Gia Kiệm.
Khi đi có đem theo một đục sắt và một xà beng và một càng cua.
Thì đi ngang qua thấy có nhà dân móc ổ bập ngoài.
Sau đó cạy cửa.
Đi ăn trộm, Hiệp ở ngoài cảnh giới, còn em và Nguyễn Hoàng Anh đi vào cậy khóa lấy tiền vàng.
Lấy được tổng cộng là hai dây chuyền vàng.
Một lắc vàng và 11 nhẫn vàng.
Em mang đi bán là một cọng dây chuyền vàng, một lắc vàng và hai nhẫn vàng.
Tổng số tiền bán được 54 triệu.
Bước đầu tại cơ quan công an, nhóm Hoàng Anh khai nhận do ăn chơi lêu lỏng lại không có nghề nghiệp nên đã rủ nhau đi trộm cắp, tìm nhà nào sơ hở trong quản lý tài sản, đột nhập, lấy mang bán lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Chúng đã thực hiện ba vụ trộm cắp tại xã Gia Kiệm.
Tài sản trộm được là nhiều trang sức bằng vàng có giá trị như.
Dây chuyền, lắc, nhẫn và tiền mặt.
Tổng giá trị tài sản gần 130 triệu đồng.
Số tài sản trên chúng mang bán chia nhau tiêu xài.
Những nhà mà hẻo lánh, không có khi đi vắng không người trông coi thì phải khóa cửa, nhưng mà phải có nhờ người kế bên thường xuyên trông coi, giúp đỡ trông coi việc đó.
Cái thứ hai nữa là gia đình là phải gắn camera ở bên trong trước khi mà đi ra ngoài thì chúng ta mở camera ra.
Thì trong cái điện thoại của di động của chúng ta sẽ phát hiện rằng người khác đột nhập vào.
Và cái thứ ba là tiền và vàng bà con không nên để ở trong nhà nhiều.
Sau khi sự việc xảy ra phát hiện thì phải trình báo để nguyên cái hiện trường và trình báo lên cơ quan công an chúng tôi.
Chúng tôi thực hiện thứ nhất là tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Thứ hai là truy theo dấu vết nóng để bắt đối tượng.
Việc bắt thành công nhóm chuyên trộm cắp trên là thành tích xuất sắc của công an huyện Thống Nhất trong cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai tiếp tục điều tra mở rộng, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.